Thưa quý vị, vào ngày 12 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử sơ thẩm 94 bị cáo trong nhóm áo cam.
Có hành vi gây dối đập phá quán ốc ở quận Bình Tân, tp hcm.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị các mức án đối với các bị cáo từ 3 đến 13 năm tù.
Theo viện kiểm sát, dưới sự chỉ đạo của bị cáo Mai Nguyễn Xuân Thành 27 tuổi và Dương Đại Trí 33 tuổi.
Cùng hơn 60 người đã kéo đến quán ốc hương và xông vào đập phá quán gây thương tích 35% cho bị hại Lâm Thành Long.
Trong vụ án, một số bị cáo phạm tội chưa đủ 16 tuổi nên không bị truy tố về tội gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Thành 9 đến 12 năm tù.
Trí 10 đến 13 năm tù về ba tội danh cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Hai bị cáo còn lại bị đề nghị các mức án từ 3 năm 6 tháng tù đến 11 năm tù.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Bùi Đức Tài sinh năm 1992.
Trú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, 20 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo có trạng, Tài là đối tượng nghiện ma túy nhưng vì muốn có ma túy để thỏa mãn cơn nghiện nên vào khoảng tháng 10 năm 2022.
Tài đi đến tp hcm mua ma túy với số tiền 250 triệu đồng.
Sau đó Tài đem ma túy về cất giấu với mục đích để sử dụng dần.
Đến ngày 24 tháng 12 năm 2022.
Tài bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang thực hiện bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau đó khám xét chỗ ở của Tài đã phát hiện và thu giữ toàn bộ số ma túy Tài cất giấu.
Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Võ Thị Túc trú tại thành phố Quy Nhơn vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên bản án 17 năm tù.
Theo có trạng từ năm 2006 đến cuối năm 2017.
Võ Thị Túc đã mở nhiều dây hụi và làm chủ hụi của nhiều dây.

Những năm đầu việc hốt hụi và đóng hụi đúng như thỏa thuận.
Đến năm 2014, sau khi mất khả năng thanh toán, Túc không cho con hụi biết mà tiếp tục làm chủ hụi và giả mạo hụi viên để hốt hụi.
Vay tiền của nhiều hụi viên với lãi suất cao.